Xung phong đi bộ đội vào năm 20 tuổi, cô gái trẻ có tên Nguyễn Thị Ánh Tuyết từng vượt Trường Sơn để vào Nam đánh Mỹ theo tiếng gọi thiêng liêng của Tổ quốc.
Niềm tự hào của người con quê ở Hưng Yên, cũng như hàng triệu triệu thanh niên Việt Nam lúc bấy giờ là được cống hiến tuổi thanh xuân cho đất nước, cho lý tưởng cách mạng.
Và đến khi hòa bình lập lại, trở về cuộc sống đời thường, người nữ cựu chiến binh ấy vẫn tiếp tục giữ vững và phát huy phẩm chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Câu lạc bộ nữ cựu chiến binh quận Tân Bình ra mắt vào ngày 8 tháng 3 năm 2003.
Buổi đầu có 550 hội viên, ban chủ nhiệm gồm 19 người, do bà Nguyễn Thị Ánh Tuyết làm chủ nhiệm.
Đến nay, thành viên câu lạc bộ lên tới 1.020 người, với hơn 500 đảng viên làm nòng cốt.
Tất cả 15 phường đều hoạt động đồng đều, hiệu quả.
Nhiều người gọi câu lạc bộ bằng cái tên thân thiết, câu lạc bộ Nghĩa Tình.
Bởi đây là một tổ chức do chị em tự nguyện lập ra để tăng cường hoạt động.
Tình nghĩa, giúp nhau trong công tác và xây dựng cuộc sống gia đình ấm no, hạnh phúc.
Tinh thần làm việc của các chị là rất nhiệt tình, mặc dù tuổi rất cao.
Chị thấp nhất hiện nay cũng đã ngoài 60, chị cao nhất hiện nay là 88 tuổi.
Nhưng mà các chị không nề hà gì về thời gian, về đường xá.
Các chị làm việc rất nhiệt tình và mang lại hiệu quả rất tốt.
So với nhiều đồng đội khác, nhất là những người đã hy sinh nơi chiến trường.
Chúng tôi thấy mình may mắn hơn rất nhiều.
Bởi vậy chỉ cần còn đủ sức khỏe.
Chúng tôi sẽ tiếp tục giúp đỡ những đồng đội, những người có hoàn cảnh khó khăn.
Để họ có thêm động lực vươn lên trong cuộc sống.
Đó chính là những phương châm của bà Ánh Tuyết.
Thấy rất là phấn khởi, vui mừng.
Vì nói chung là các cô cũng đều lớn tuổi rồi.
Nhưng mà tất cả các cô ở đây, các đồng chí đồng đội của cô đều rất là nhiệt tình.
Đều tham gia.
Có những các cô là trong hai thời kỳ chống Pháp chống Mỹ nữa.
Chứ không phải là về đời thường vẫn hỗ trợ, vẫn hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Vẫn gương mẫu trong mọi công tác của mình để xây dựng.
Phương ngày càng vững mạnh hơn.
Ghi nhận những kết quả nỗ lực mà cựu chiến binh Nguyễn Thị Ánh Tuyết làm được.
Liên tục từ năm 2003 đến nay, bà đều đạt danh hiệu là chiến sĩ thi đua của cựu chiến binh thành phố.
Được tặng nhiều bằng giấy khen của thành ủy và câu lạc bộ cựu chiến binh nữ quận Tân Bình.
Được xem là điểm sáng của thành phố.
Thế hệ thanh niên ngày nay luôn tự hào về thế hệ cựu chiến binh hào hùng.
Chúc cô cùng toàn thể câu lạc bộ sức khỏe và tiếp tục chinh phục những.